Nhân dịp lễ Giáng sinh sáng nay 19 tháng 12, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm chúc mừng các vị chức sắc.
Chức việc và đồng bào tín đồ tin lành tại Tổng Liên hội Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc mừng Hội Thánh Tin Lành.
Và các tín đồ đón mùa Giáng sinh, năm mới an lành, hạnh phúc.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong thời gian qua, chúng ta đã thực hiện được nhiệm vụ kép.
Trong đại dịch Covid-19, vừa thực hiện phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam là một trong số ít quốc gia đạt tốc độ tăng trưởng 2,6.
Trong bối cảnh khó khăn chung của nền kinh tế.
Để đạt được những kết quả đó, Đảng, Nhà nước đánh giá rất cao sự đồng hành.
Tham gia của gần 1 triệu tín đồ Hội Thánh Tin Lành, đặc biệt là các hoạt động chung sức.
Góp phần khắc phục hậu quả cùng nhân dân miền Trung trong đợt thiên tai, bão lũ vừa qua.
Đồng thời, mong muốn tiếp tục nhận được sự đóng góp của hội vào các phong trào thi đua.
Nhằm xây dựng quê hương, đất nước ngày càng phát triển.